Rạng sáng 31 tháng 1 năm 2020, Công an tỉnh Bắc Giang nhận được tin báo về một vụ án mạng nghiêm trọng trước cửa quán karaoke ở thị trấn Bích Động, huyện Việt Yên, Bắc Giang.
Nạn nhân được xác định là anh Trần Văn Nam, 20 tuổi, quê Vĩnh Phúc.
Thời điểm vụ án xảy ra không có nhân chứng trực tiếp nên mọi manh mối về nghi phạm gần như không có.
Chuyên án 120G được thành lập để điều tra vụ án, trong đó phòng cảnh sát hình sự là đơn vị chủ trì, phối hợp với công an huyện Việt Yên tổ chức truy xét, bắt giữ hung thủ gây án.
Sau khi nhận tin báo từ công an địa phương, trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang đã trực tiếp xuống hiện trường vụ án.
Nơi xảy ra án mạng là cửa một quán karaoke tại đường Nguyễn Thế Nho, thị trấn Bích Động, huyện Việt.
Kết quả khám nghiệm hiện trường lúc đó không giúp được ban chuyên án có được nhiều dữ liệu.
Ngoài những vết máu của nạn nhân, các dấu vết của kẻ gây án để lại hầu như bằng không.
Bên cạnh đó, thời điểm vụ án xảy ra không có nhân chứng chứng kiến, vì vậy thông tin về nhận dạng của đối tượng gây án rất mù mờ.
Hướng điều tra lúc này tập trung khai thác nhân thân và những mối quan hệ của chính nạn nhân.
Kết quả xác minh lai lịch của Nam đã giúp ban chuyên án tìm gỡ được nút thắt của vụ án.
Nam là thanh niên hư hỏng, bỏ nhà từ nhỏ và không thường liên lạc với gia đình ở quê.
Tại Bắc Giang, Nam giao du qua lại và có nhiều mối quan hệ với các đối tượng xã hội.
Công việc chính của nam thanh niên này là chăn dắt các nữ nhân viên phục vụ tại nhiều quán karaoke trên địa bàn thị trấn Bích Động.
Bên cạnh đó, kết quả khám nghiệm hiện trường cũng cung cấp cho lực lượng chức năng một tình tiết.
Là nạn nhân bị sát hại khi đang đi giao ma túy cho một số người ở quán karaoke.
Từ dữ liệu quan trọng trên.
Ban chuyên án bắt đầu mở rộng phạm vi xác minh, dựng lại nhân thân những đối tượng có mối quan hệ với Nam.
Đặc biệt là khai thác những mâu thuẫn xung quanh nạn nhân.
Sau khi dựng lại nhân thân hàng chục đối tượng để xác minh, kết hợp với việc đối chiếu di biến động của những người này.
Ban chuyên án thấy nổi lên hai đối tượng nghi vấn là Trần Văn Thẩm, 29 tuổi và Đỗ Văn Duy, 35 tuổi.
Cùng ở huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Khi nhiều dữ liệu chứng cứ thể hiện Thẩm và Duy có thể là hung thủ gây án.
Thì hai đối tượng này đã không còn ở địa phương.
Thông tin về nhân thân của hai nghi can là đều từng nghiện ma túy, có tiền án và nhiều mối quan hệ phức tạp.
Xác định là đối tượng nguy hiểm, ban chuyên án lập tức ra soát lại di biến động của chúng với tinh thần chạy đua với thời gian.
Nhiều tổ công tác các cán bộ được đồng loạt cử đi nhiều tỉnh thành ở trong diện nghi vấn là nơi chúng bỏ trốn.
Như Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Phú Thọ, Quảng Ninh, Thanh Hóa, Lạng Sơn.
Kết quả tích cực đến với ban chuyên án khi tổ.
Công tác xác minh tại Quảng Ninh thông báo phát hiện dấu vết của các đối tượng tại tỉnh này.
Sáng 2 tháng 2, chỉ huy phòng cảnh sát hình sự đích thân đi Quảng Ninh để truy vết các nghi can.
Thế nhưng, ban chuyên án không ngờ rằng Thẩm và Duy đã rời Quảng Ninh, thậm chí mỗi người bỏ trốn một hướng.
Cụ thể, Thẩm và Duy ở cùng nhau lần cuối tại cầu Bãi Cháy, sau đó Thẩm đi thành phố Hồ Chí Minh còn Duy thì bỏ về Hải Phòng.
Nghi vấn lúc này là Thẩm có thể sẽ bỏ trốn bằng đường biên trái phép sang Campuchia.
Sáng 4 tháng 2, một số tổ công tác lập tức đặt vé máy bay vào tp Hồ Chí Minh nhằm ngăn chặn nghi can sát hại người vượt biên.
Đồng thời một tổ cán bộ khác nhận lệnh tiếp cận gia đình của Thẩm để đánh vào tinh thần đối tượng.
Hướng tiếp cận từ phía gia đình Thẩm đã đem lại thành công ngoài mong đợi.
Ngay trong ngày 4 tháng 2, nhờ sự động viên thuyết phục của gia đình Thẩm.
Lực lượng chức năng gồm Công an tỉnh Bắc Giang và Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ đối tượng tại quận Tân Bình.
Trong khi đó, đối với Duy, ban chuyên án xác định sau khi hắn ta đi Hải Phòng.
Đã tiếp tục di chuyển về Bắc Giang rồi đi Bắc Ninh.
Truy vết hướng di chuyển của đối tượng, lực lượng chức năng đã dẫn đến một nhà nghỉ ở phường Vân Dương, thành phố Bắc Ninh.
Ngay trong đêm 5 tháng 2, tổ công tác ập vào căn phòng, bắt tại trận Đỗ Văn Duy.
Trong khoảnh khắc đối mặt với lực lượng truy bắt, Duy lăm lăm trên tay con dao bấm.
Nhưng vẫn nhanh chóng bị cảnh sát khống chế, di lý về công an tỉnh Bắc Giang.
Tại trụ sở điều tra, Duy và Thẩm cúi đầu nhận tội trước những bằng chứng thuyết phục từ lực lượng chức năng.
Hai đối tượng khai nhận đã sát hại nạn nhân Nam vì những mâu thuẫn trong quan hệ xã hội.
Sau khi lên kế hoạch trả thù, từ chiều 30 tháng 1 chúng lén theo dõi N để tìm cơ hội ra tay.
Đêm 30 tháng 1, nạn nhân một mình đi xe máy rời phòng trọ đến quán karaoke ở đường Nguyễn Thế Nho.
Ngay khi nạn nhân dừng xe, Duy điều khiển xe máy áp sát.
Thẩm ngồi phía sau dùng dao chém một nhát vào vùng lưng của nạn nhân.
Gây án xong chúng bỏ trốn về hướng đi thành phố Bắc Ninh.
Trên đường đi, hung khí gây án là con dao quắm bị hai đối tượng thủ tiêu xuống sông Cầu.
Cả hai tiếp tục đi xe máy đến thành phố Cẩm Phả, Quảng Ninh và thống nhất.
Vứt xe xuống một hồ nước rồi bỏ trốn theo hai hướng khác nhau.
Dù đã bàn bạc rất kỹ, những tưởng tội ác của mình gây ra vào thời điểm không có nhân chứng thì sẽ dễ bề che đậy.
Nhưng cả Thẩm và Duy đều chẳng thể ngờ được rằng chúng sẽ bị bắt chỉ sau vài ngày bỏ trốn ngắn ngủi.
Tòa án nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã đưa ra xét xử hai bị cáo.
Trần Văn Thẩm, sinh năm 1993, trú tại khu Tân Lập 4, phường Cẩm Thủy, thành phố Cẩm Phả, Quảng Ninh và Đỗ Văn Duy.
Sinh năm 1987, trú tại thôn Khả Lý Hạ, xã Quảng Minh, Việt Yên về tội giết người.
Thẩm Duy và anh Nguyễn Văn Giới sinh năm 1999, trú tại thôn Quả, xã Trung Sơn, Việt Yên, quen nhau từ trước.
Cuối năm 2019, Thẩm bảo anh Giới cho mượn xe máy đi cầm cố, hứa sẽ đưa tiền để anh Giới chuộc xe.
Do Thẩm chưa trả tiền nên anh Giới nhờ Nguyễn Công Thành sinh năm 1994, trú tại thôn Tự, xã Bích Sơn, Việt Yên đòi hộ.
Trần Văn Nam sinh năm 2002, quê ở thôn Cao Hảo, xã Hướng Đạo, huyện Tam Dương, Vĩnh Phúc, thuộc nhóm của Thành.
Từ đó giữa Thẩm với nhóm của Thành xảy ra mâu thuẫn.
Khoảng 24 giờ ngày 30 tháng 1 năm 2020, Duy và Thẩm thấy nhóm của Thành đứng ở cổng trường Đại học Nông Lâm Bắc Giang, thị trấn Bích Động, huyện Việt Yên nên bám theo.
Khi anh Nam dừng xe trước cửa một quán karaoke thì Thẩm áp sát, lấy dao quắm chém một nhát chí mạng vào anh Nam.
Biết anh Nam mất mạng, Thẩm và Duy bàn nhau bỏ trốn.
Đến ngày 4 tháng 2, Thẩm đầu thú.
Ngày 5 tháng 2, khi Duy đang trốn tại một nhà nghỉ ở thành phố Bắc Ninh thì bị công an tỉnh Bắc Giang bắt giữ.
Trong thời gian tạm giam, Thẩm và Duy đã tác động gia đình, bồi thường cho đại diện bị hại tổng cộng 200 triệu đồng.
Duy và Thẩm đều nghiện ma túy, trong đó Duy có hai tiền án và một tiền sự.
Trong lần phạm tội này, Duy thuộc trường hợp tái phạm nguy hiểm, hội đồng xét xử tuyên phạt mỗi bị cáo 13 năm tù.
Quyết mâu thuẫn bằng dao một cô gái bỏ mất mạng. Cũng tại tỉnh Bắc Giang, Công an tỉnh Bắc Giang đã điều tra làm rõ vụ giết người tại thị trấn Nánh, huyện Việt Yên và tạm giữ hình sự 5 đối tượng.
Trước đó hồi 0 giờ 20 phút ngày 12 tháng 5 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang tiếp nhận tin báo của Công an huyện Việt Yên một vụ án mạng.
Khoảng 22 giờ 45 phút.
Ngày 11 tháng 5, tại tổ dân phố Phúc Lâm, thị trấn Nánh, chị LTH có hộ khẩu thường trú tại xã Nghi Trung, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Là nhân viên của quán cà phê thư giãn tại địa chỉ trên, bị một số đối tượng dùng dao tác động. Nạn nhân bị thương nặng và bỏ mạng trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường, xác định đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, chưa rõ thủ phạm.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã phối hợp với Công an huyện Việt Yên và một số đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an, Công an tỉnh Bắc Giang tổ chức đấu tranh, điều tra làm rõ và truy bắt các đối tượng.
Đến 17 giờ 20 phút ngày 13 tháng 5, sau chưa đầy 48 tiếng đồng hồ kể từ khi vụ án xảy ra, cơ quan công an đã làm rõ, bắt giữ 5 đối tượng về hành vi giết người.
Gồm Bùi Văn Phương sinh năm 1994, trú tại thôn Phúc Thành, xã Quý Sơn, Lục Ngạn.
Hoàng Văn Sâm sinh năm 1995, Giáp Văn Vĩ sinh năm 2002, Giáp Văn Văn sinh năm 1992 và Ngô Văn Trung sinh năm 1999, cùng trú tại thôn Mòng B, xã Tân Sơn, Lục Ngạn.
Thời điểm bị bắt, các đối tượng này đang lẩn trốn trên địa bàn tỉnh Bắc Giang và Bắc Ninh.
Kết quả điều tra ban đầu xác định do có mâu thuẫn từ trước, chiều tối ngày 11 tháng 5, Hoàng Văn Sâm đã rủ các đối tượng trên đến tìm đánh chị Hát để trả thù.
Trong lúc xô xát, Bùi Văn Phương đã dùng dao chuẩn bị từ trước, tác động nhiều nhát.
Khiến chị Hát bị thương nặng và bỏ mạng trên đường đi cấp cứu.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Xin gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.